Tối ngày hôm qua lúc 21 giờ 10 phút theo giờ Việt Nam, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã đáp máy bay xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Bắt đầu cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai tại Hà Nội.
Dự kiến trong ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ tiếp Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Sau đó, ông Donald Trump sẽ có buổi hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ông Donald Trump đã rời căn cứ không quân Andrew vào lúc 12 giờ 34 phút giờ địa phương ngày 25 tháng 2.
Dự kiến, sau khi đáp máy bay, Tổng thống Donald Trump sẽ đến khách sạn Marriott.
Được biết sẽ có hơn 200 quan chức Mỹ sẽ cùng Tổng thống Donald Trump đến Việt Nam trong đợt này.
Thông tin từ công an huyện Mê Linh, trước khi chuyến bay chở Tổng thống Mỹ Donald Trump hạ cánh.
Huyện đã bắt đầu triển khai 150 cán bộ chiến sĩ, chưa kể công an xã.
Bảo vệ trật tự quãng đường 2,7 km và 4 điểm cao từ sân bay Nội Bài về nội thành trong tối qua.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã đến Hà Nội vào lúc 7 giờ sáng ngày 26 tháng 2.
để chuẩn bị cho cuộc gặp
Cuộc gặp thượng đỉnh sẽ diễn ra vào những ngày tới đây.
Hiện toàn bộ công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Đã được thành phố Hà Nội hoàn tất chú đáo.
Giờ 45 phút cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump và đoàn đã về đến khách sạn Marriott Hà Nội.
Được biết, hơn 100 cảnh sát cơ động được huy động nhằm bảo đảm an ninh quanh khách sạn.
Hàng nghìn người dân đã đứng hai bên đường dẫn vào khách sạn để chào đón Tổng thống Mỹ quay trở lại Việt Nam.
Tại vòng ngoài, công tác an ninh cũng được thắt chặt.
Với hàng nghìn chiến sĩ các lực lượng.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về diễn biến cuộc gặp thượng đỉnh lần hai.
Cũng như các hoạt động của hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên trong các bản tin tiếp theo.